Đón năm mới Đinh Dậu 2017, thành phố Hải Dương rực rỡ trong cờ hoa và đèn trang trí lấp lánh dọc các con phố.
Không chỉ ở trung tâm thành phố mà không khí đón xuân còn lan đến từng con hẻm, từng thôn xóm và ùa vào mỗi ngôi nhà.
Thời tiết năm nay ấm áp nên nhiều người dân đi xin chữ đầu năm và tập trung đến các khu vui chơi giải trí như công viên Bạch Đằng.
Quảng trường Thống nhất, Độc Lập cùng thưởng thức các chương trình văn nghệ do Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Dương tổ chức.
Đây là một trong những hoạt động truyền thống được lãnh đạo thành phố Hải Dương tổ chức như những lời chúc tốt đẹp nhất tới mỗi người, mỗi gia đình khi Tết đến xuân về.